Một đám cháy dữ dội bùng phát tại khu vực nhà kho chứa nhiều hàng hóa của một doanh nghiệp tư nhân.
Chuyên sản xuất bao bì có tên là Trường Thịnh, đóng tại xã Khánh Hải, huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình.
Trước đó, một số công nhân của kho hàng khi đang làm việc thì phát hiện nhiều tiếng nổ lụp bụp.
Sau đó họ nhìn thấy cột khói bốc lên ngùn ngụt từ phía khu vực kho chứa hàng.
Gặp gió, ngọn lửa bén nhanh và bốc cháy dữ dội lan rộng ra toàn bộ khu vực nhà kho.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Ninh Bình.
Công an huyện Yên Khánh đã kịp thời điều động nhiều xe cứu hỏa cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường kịp thời chữa cháy.
Đến 10 giờ sáng cùng ngày đám cháy đã được dập tắt.
Tại hiện trường, toàn bộ khu vực nhà kho có diện tích khá lớn và hơn 10 tấn hàng hóa bên trong không kịp di chuyển đã bị thiêu rụi.
Ước tính thiệt hại lên đến hàng tỷ đồng. Hiện lực lượng chức năng đang xác định nguyên nhân vụ cháy.